Đồng chí Lê Quốc Phong, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã đối thoại trực tuyến với đoàn viên thanh niên cả nước về chủ đề Khát vọng thanh niên Việt Nam.
Tại buổi đối thoại, đồng chí mong muốn mỗi thanh niên Việt Nam cần ý thức hơn nữa trách nhiệm của mình với đất nước.
Không ngừng rèn luyện bản thân và có khát vọng cống hiến to lớn cho Tổ quốc.
Buổi đối thoại được tổ chức với hình thức trực tuyến trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhằm nắm bắt thông tin và định hướng hoạt động cho đoàn viên thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Trong năm 2020, năm tuổi trẻ Việt Nam tự hào tiến bước dưới cờ Đảng.